Theo VnExpress, số ca COVID-19 ở Đắk Lắk 7 ngày qua ghi nhận gần 1.000 ca, tăng mạnh nhất từ khi dịch xuất hiện.
Nguyên nhân được cho là người từ các tỉnh phía Nam về chưa đảm bảo phòng dịch.
Ngày 28 tháng 10, ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết tình hình dịch bệnh ở địa phương đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, các tỉnh lân cận như Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum, Covid cơ bản đã được kiểm soát, ít xuất hiện ca cộng đồng.
Đỉnh điểm là ngày 22 tháng 10, Đắk Lắk ghi nhận 174 ca, nhiều nhất trong 4 đợt dịch vừa qua.
Trước đó, số ca nhiễm ở tỉnh này ở mức dưới 60 ca một ngày.
Hôm 27 tháng 10, số ca nhiễm ở Đắk Lắk vẫn ở mức cao với 105 ca, trong đó có 42 ca cộng đồng gồm thành phố Buôn Ma Thuột 38 ca, thị xã Buôn Hồ 6 ca.
Các ca còn lại được ghi nhận từ cách ly tại nhà, trong khu cách ly tập trung, khu phong tỏa và qua khám sàng lọc ở địa phương.
Nguyên nhân dịch bùng phát mạnh những ngày qua là nhóm người lao động từ vùng dịch về, có những người tiêm đủ vaccine COVID-19, F0 và không tuân thủ 5K sau khi hoàn thành cách ly 14 ngày.
Ông La nói. Đặc biệt, nhóm người đồng bào dân tộc trở về địa phương không khai báo y tế, giấu giếm khiến dịch bùng phát, lây lan nhiều trong cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cũng cho biết, giám sát những người bốc trả hàng, lái xe tải ở lại qua đêm trên địa bàn toàn tỉnh chưa quản lý được hết.
Tỉnh chưa tổ chức và kiểm soát tốt việc di chuyển của người dân.
Từ địa phương này đến địa phương khác, nhất là ở những địa bàn có dịch về quê.
Từ đầu tháng 10 đến nay, số người từ các tỉnh phía Nam về địa phương là gần 32.000, đồng nhất so với các tỉnh Tây Nguyên.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, tỉnh đang gặp nhiều khó khăn trong phòng chống, chặn dịch và điều trị bệnh nhân Covid.
Việc đầu tư mua sắm thiết bị, vật tư trong thời điểm dịch bùng phát là rất khó do nhiều quy trình thủ tục và giá leo thang, nguồn cung ứng hạn chế.
Nhiều thuốc và vật tư để điều trị cho bệnh nhân nặng cũng không mua được hoặc là mua lại với giá cao, phải đặt hàng dài ngày.
Trường hợp mua dự trữ nếu không có bệnh nhân nặng thì lại lãng phí.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đang cấp tốc chuẩn bị thuốc, vật tư y tế cần thiết điều trị 100 đến 200 bệnh nhân COVID-19 nặng.
Với giá trị lớn như vậy, không thể mua qua địa chỉ định thầu, cần phải đấu thầu rộng rãi, dẫn đến thời gian cung ứng kéo dài.
Mặt khác, trong thực tế dịch bệnh như hiện nay, một số thuốc, vật tư y tế khan hiếm, có thể không mua được, ông La cho biết.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm cũng gặp khó khăn, ngân sách chi cho việc này rất lớn.
Trong khi đó, nhu cầu xét nghiệm sàng lọc nếu dịch bùng phát ra cộng đồng đòi hỏi phải chuẩn bị nguồn sinh phẩm và xét nghiệm nhanh để thực hiện.
Ngoài ra, việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm trả kết quả ở một số địa bàn chưa thực hiện tốt dẫn đến việc trả kết quả chậm.
Do vậy, không kịp thời phát hiện F0 để đưa ra khỏi cộng đồng làm giảm lây nhiễm, tổ chức cách ly, khoanh vùng làm tăng tốc độ lây nhiễm và tăng số ca mắc trong thời gian ngắn.
Ngành y tế đã huy động toàn bộ lực lượng để phòng chống dịch, thực hiện phong tỏa, giãn cách tại các địa phương, ông La cho biết.
Hiện Đắk Lắk có 43 khu vực đang phong tỏa, 10 chốt kiểm soát trên các tuyến đường ở các cửa ngõ, 5 cơ sở đang điều trị bệnh nhân COVID-19 với quy mô 1.620 giường bệnh theo mô hình tháp 3 tầng.
Trước tình hình Covid-19 sẽ nghiêm trọng ở Đắk Lắk, hôm 26 tháng 7, bác sĩ Trần Thanh Linh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy, kiêm phó giám đốc Bệnh viện Hồi sức Covid-19 cùng đoàn công tác Bệnh viện Chợ Rẫy đã đến đây chi viện.
Đến nay, tổng số ca nhiễm toàn tỉnh gần 3.576 người, nhiều nhất so với các tỉnh Tây Nguyên. Trong đó đang điều trị tại các cơ sở y tế là 1.500 trường hợp, hơn 2.000 người đã khỏi bệnh, 24 ca tử vong.
Tính đến ngày 25 tháng 10, tỉnh đã tiêm trên 500 liều vaccine.
Cho hơn 1,3 triệu người trên 18 tuổi. Trong đó, tiêm một mũi là 443.416 liều, đạt 32,55% và tiêm đủ hai mũi là 98.348 liều, đạt 7,2.
Ông Nay Văn La cho biết, ngành y tế đã dự đoán được tình hình, ước tính đến đầu tháng 12 dịch mới được kiểm soát.
Ngày 27 tháng 10, tỉnh Bắc Giang có hướng dẫn tạm thời bổ sung biện pháp xét nghiệm, cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người đến và về từ thành phố Hà Nội cũng như các địa phương có dịch trong cộng đồng.
Cụ thể, người cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh có ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng khi về hoặc đến tỉnh Bắc Giang tham dự hội họp, hội thảo, tiệc cưới, đám tang, họp mặt.
Lớp học tập trung, tiếp thị, giao hàng hoặc làm việc trong các khu cụm công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp, trường học phải có kết quả test nhanh COVID-19 âm tính trong 48 giờ hoặc RT-PCR âm tính trong 72 giờ.
Tất cả những người cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh có dịch trong cộng đồng nếu về lưu trú trên địa bàn Bắc Giang đều phải xét nghiệm RT-PCR và thực hiện cách ly, theo dõi y tế theo quy định của địa phương.
Theo tỉnh Bắc Giang, hướng dẫn này nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch trên địa bàn sau khi tỉnh này xuất hiện nhiều ca dương tính tại thị xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang nhận định do không áp dụng biện pháp xét nghiệm với người từ vùng xanh về nên sau khi phát hiện có dịch thì mức độ lây nhiễm đã rất rộng với hàng trăm trường hợp F1.
Việc điều tra, truy vết, cách ly rất khó khăn, tốn kém.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 15 F liên quan đến chùm ca bệnh tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết, từ ngày 26 tháng 10, tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên, lực lượng y tế liên tiếp phát hiện các ca F0.
Nguồn lây được xác định là người từ thành phố Hà Nội về địa phương làm việc, tổ chức hội thảo, mặc dù người này đến từ vùng xanh và đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Ngay trong đêm 26 tháng 10, lực lượng y tế đã lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, khối cơ quan của huyện và các xã thị trấn.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm hơn 9 người dân xã Thượng Lan và gần 1.400 học sinh trường Trung học phổ thông Việt Yên số 2.
Tối ngày 26 tháng 10, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang cũng có văn bản khẩn yêu cầu toàn bộ doanh nghiệp trong các khu công nghiệp khẩn trương tổ chức xét nghiệm tầm soát COVID-19 cho 100% người lao động bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR mẫu gộp.